Nhân chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và đoàn đại biểu cấp cao đảng ta, hai bên đã ra tuyên bố chung Việt Nam Lào.
Tuyên bố chung khẳng định mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và Chủ tịch Cây Sỏm Phôn Phi Hẳn, Chủ tịch Suphanuvong kính yêu.
Cùng các thế hệ lãnh đạo của hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước cùng dày công vun đắp.
Là tài sản chung vô giá của hai đảng, hai dân tộc, là quy luật tồn tại và phát triển của mỗi nước.
Hai bên nhất trí cùng nỗ lực để thúc đẩy, mở rộng, nâng cao hiệu quả hợp tác trên các lĩnh vực.
Kinh tế, văn hóa, giáo dục, khoa học kỹ thuật trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế hiện nay.
Có các biện pháp cụ thể để bảo đảm tiến độ và chất lượng của các dự án đầu tư của Việt Nam tại Lào.
Tăng kim ngạch thương mại hai chiều, quản lý và sử dụng có hiệu quả các nguồn vốn viện trợ của Việt Nam dành cho Lào.
Nâng cao chất lượng hợp tác trong lĩnh vực giáo dục đào tạo và phát triển nguồn nhân lực.
Nhất trí tăng cường hợp tác về quốc phòng, an ninh nhằm giữ vững ổn định chính trị, an ninh, trật tự và an toàn xã hội ở mỗi nước.
Thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận hợp tác về quốc phòng, an ninh, tăng cường phối hợp trong công tác quản lý.
Xây dựng đường biên giới Việt Nam Lào hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển bền vững.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác, phối hợp chặt chẽ với nhau và với các nước.
Các tổ chức quốc tế có liên quan để quản lý, sử dụng bền vững và có hiệu quả nguồn nước sông Mekong.
Trên cơ sở bảo đảm hài hòa lợi ích của nhân dân các nước trong lưu vực sông Mekong.
Tăng cường phối hợp với Campuchia thực hiện có kết quả các nội dung thỏa thuận giữa ba thủ tướng của ba nước.
Campuchia, Lào và Việt Nam về tam giác phát triển.
Hai bên tiếp tục nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì ổn định, hòa bình, an ninh, an toàn ở Biển Đông.
Nhất trí thúc đẩy các giải quyết tranh chấp ở Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
trong đó có công ước liên hợp quốc về luật biển một nghìn chín trăm tám mươi hai
Cùng các bên liên quan thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về cách ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Và sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC, góp phần gìn giữ hòa bình, an ninh, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Volachit đã chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Biên bản ghi nhớ về quà tặng công trình nhà Quốc hội Lào, biên bản ghi nhớ về quà tặng tỉnh Bolikhamsai, công trình trường phổ thông trung học.
Thỏa thuận hợp tác giữa Ban Dân vận Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam và Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước giai đoạn
Thỏa thuận giữa Chính phủ Việt Nam và Chính phủ Lào về điều chỉnh thỏa thuận chiến lược hợp tác giữa Việt Nam Lào tại hai tỉnh Hủa Phăn và Siêng Khoảng của Lào đến năm 2020.
Thỏa thuận giữa Bộ Giao thông Vận tải Việt Nam và Bộ Công chính và Vận tải Lào về đầu tư xây dựng đường cao tốc Hà Nội Viêng Chăn.
Thỏa thuận giữa Bộ Giao thông Vận tải Việt Nam và Bộ Công chính và Vận tải Lào về kế hoạch 5 năm 2016-2020 thực hiện bản ghi nhớ về chiến lược hợp tác giao thông vận tải Việt Nam Lào.
Bản ghi nhớ giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Công Thương Lào về thành lập website hợp tác kinh tế thương mại chung.
Tuyên bố chung cũng nêu rõ hai bên đánh giá cao kết quả tốt đẹp và ý nghĩa sâu sắc của chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, góp phần.
Đưa quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai nước vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Toàn văn tuyên bố chung Việt Nam Lào mời quý vị đón đọc trên báo Nhân dân số ra sáng nay thứ Bảy ngày 26 tháng 11.